Sự hỗ trợ của các bộ ngành, hai tỉnh Yên Bái và Sơn La đang tích cực khắc phục hậu quả do mưa lũ, do lũ quét.
Bên cạnh việc khẩn trương tìm kiếm những người còn mất tích, hai tỉnh Yên Bái và Sơn La đang rà soát.
Di rời những hộ dân đang ở khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn.
Hỗ trợ khẩn cấp kịp thời cho người dân về chỗ ở, thuốc men, nước uống, thức ăn, không để người dân nào bị đói hay bệnh tật.
Hiện các lực lượng cứu hộ cứu nạn làm việc cả ngày lẫn đêm để tìm kiếm người mất tích.
Và khắc phục hậu quả thiên tai.
Tuy nhiên, do địa hình chia cắt, địa bàn rộng phức tạp, lượng đất đá vùi lấp rất lớn.
Trong khi đó, hầu hết người mất tích bị nước cuốn trôi nên rất khó xác định được địa điểm, vị trí để tìm kiếm.
Yên Bái đang rất cần sự chia sẻ giúp đỡ từ các bộ ngành trung ương và các tỉnh.
Cùng những tổ chức nhà hảo tâm giúp đỡ người dân nhanh chóng vượt qua đau thương mất mát để ổn định đời sống.
Ngày 4 tháng 8, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Yên Bái đã kêu gọi các doanh nghiệp, doanh nhân, nhà hảo tâm.
Các tổ chức trong và ngoài tỉnh, cán bộ công chức viên chức, người lao động, chiến sĩ lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh.
Ủng hộ nhân dân huyện Mù Cang Chải bị thiệt hại do mưa lũ.
Ngay sau lễ phát động, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển ủng hộ 30 triệu đồng, Ban chỉ đạo Tây Bắc ủng hộ 200 triệu đồng.
Tỉnh cũng đã hỗ trợ 32 gia đình có nhà bị cuốn trôi với mức 25 triệu đồng một nhà, kèm theo 15 kg gạo trên một khẩu một tháng và hỗ trợ đến 6 tháng tiếp theo.
Tại Sơn La, tính đến 16 h ngày 4 tháng 8, hậu quả mưa lũ tại huyện Mường La đã làm 9 người chết ở các xã Trường Hoa, Trường San, Nậm Păm và thị trấn Ít Ong.
6 người bị mất tích và 6 người bị thương. Mưa lũ tại Mường La cũng đã làm 294 ngôi nhà bị thiệt hại, trong đó 182 ngôi nhà bị nước cuốn trôi.
Đổ hoàn toàn, đặc biệt tại xã Nậm Păm. Mưa lũ đã cuốn trôi nhà văn hóa và nhiều các điểm trường tiểu học và trạm y tế xã, làm cô lập bốn bản.
Bên cạnh đó, mưa lũ tại Mường La đã làm thiệt hại 290 hectare lúa và hoa màu, 20 hectare ao cá cùng hàng nghìn con trâu, bò, lợn dê và gia cầm.
Ngoài ra, mưa lũ tại Mường La đã làm thiệt hại nặng về hệ thống điện nước cáp quang, ước tính tổng thiệt hại tại Mường La đến chiều ngày 4 tháng 8 khoảng 461 tỷ đồng.
Trước mắt, Hội Chữ thập đỏ huyện Mường La đã hỗ trợ các gia đình có người bị chết, mất tích, bị thương và các hộ có nhà bị lũ cuốn trôi, sập đổ phải di chuyển với số tiền là hơn 50 triệu đồng.
Và Ủy ban nhân dân huyện đã hỗ trợ các hộ bị thiệt hại hơn 1 tỷ đồng.
Tính đến chiều ngày 4 tháng 8, huyện Mường La đã tiếp nhận cứu trợ của các tổ chức cá nhân quan tâm đến đồng bào vùng lũ lụt với số tiền hơn 3,3 tỷ đồng.
Trong đó Ban cứu trợ tỉnh Sơn La ủng hộ đồng bào vùng lũ lụt số tiền 2,8 tỷ đồng.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục đi qua Bắc Bộ nối với vùng xoáy thấp phát triển từ mặt đất lên tới độ cao 5.000 m.
Nên ngày hôm qua mùng 4 tháng 8 ở Bắc Bộ đã có mưa trên diện rộng.
Khu vực Việt Bắc và Đông Bắc có mưa vừa mưa to, một số nơi mưa rất to.
Theo dự báo, khu vực Bắc Bộ đến hết ngày mùng 6 tháng 8.
Tiếp tục có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Từ 19 h ngày 4 tháng 8 đến 19 h ngày 5 tháng 8, các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hòa Bình, Phú Thọ, Tuyên Quang, Hà Giang, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Cao Bằng, Hải Phòng.
Có mưa to từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 150 mm, các nơi khác ở Bắc Bộ mưa từ 10 đến 30 mm.
Từ 19 h ngày năm tháng 8 đến 19 h ngày 6 tháng 8.
Các tỉnh Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ, Hòa Bình có mưa từ 40 đến 70 mm. Các nơi khác ở Bắc Bộ mưa từ 10 đến 20 mm.
Cảnh báo sạt lở đất và lũ quét trên các sông suối nhỏ có khả năng xảy ra tại các tỉnh ở vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt tại các huyện Lai Châu, nguy cơ đặc biệt cao, Phong Thổ, Sìn Hồ, Mường Tè, Nậm Nhùn, Tà Tổng.
Điện Biên, nguy cơ đặc biệt cao, Mường Lay, Mường Nhé, Nậm Pồ, Tủa Chùa, Mường Trà.
Sơn La nguy cơ cao, Mường La, Mường Sại.
Lào Cai, nguy cơ cao tại Mường Khương, Bắc Hà, Bảo Thắng.
Hà Giang nguy cơ cao tại Yên Minh, Hoàng Su Phì, Xin Mần, Bắc Mê, Bảo Lạc.
Cao Bằng nguy cơ cao Thông Nông, Yên Bái nguy cơ đặc biệt cao ở Mù Cang Chải.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Tại Đà Nẵng, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Việt Nam phối hợp với Bộ Lao động và Phúc lợi Xã hội Lào.
Tổ chức hội nghị Bộ trưởng Lao động và Phúc lợi Xã hội Việt Nam Lào lần thứ 5.
Đoàn đại biểu Việt Nam do đồng chí Đào Ngọc Dung, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Việt Nam dẫn đầu tham dự hội nghị.
Đoàn đại biểu Lào do đồng chí Khăm Phanh Say Sổm Phanh, Bộ trưởng Bộ Lao động và Phúc lợi Xã hội Lào dẫn đầu tham dự hội nghị.
Hội nghị đánh giá cao các kết quả đã đạt được của hai bộ trong việc thực hiện biên bản Hội nghị Bộ trưởng Lao động và Phúc lợi xã hội lần thứ tư năm hai nghìn.
Theo đó, quan hệ hợp tác giữa Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Việt Nam và Bộ Lao động và Phúc lợi Xã hội Lào ngày càng phát triển.
Hội nghị cũng trao đổi về những mặt hạn chế và cần tiếp tục đẩy mạnh hợp tác thời gian tới.
Kết thúc hội nghị, hai bộ trưởng thống nhất với báo cáo tổng kết kết quả hợp tác giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Và kế hoạch hợp tác giai đoạn 2017-2019 về lao động và xã hội, ký biên bản Hội nghị Bộ trưởng Lao động và Phúc lợi xã hội lần thứ 5.
Trong đó tập trung đẩy mạnh triển khai có hiệu quả Hiệp định Hợp tác Lao động Việt Nam Lào năm 2000.
Hai bên cũng nhất trí Hội nghị Bộ trưởng Lao động và Phúc lợi Xã hội Việt Nam Lào lần thứ 6 sẽ được tổ chức tại Lào vào năm 2000.
Tại thành phố Hạ Long đã diễn ra hội nghị chỉ đạo công tác tiếp công dân.
Giải quyết khiếu nại tố cáo trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Trong 6 tháng đầu năm, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã ban hành gần 700 văn bản liên quan đến công tác tiếp công dân và giải quyết khiếu nại tố cáo.
Các cơ quan hành chính nhà nước các cấp trong tỉnh đã tiếp 4.615 lượt công dân với 3.041 vụ việc.
Tổng số đơn thư khiếu nại tố cáo, kiến nghị phản ánh đã tiếp nhận xử lý trong 6 tháng qua là 4.552 đơn.
Các cấp các ngành đã giải quyết được 225 trên 379 vụ việc khiếu nại và 15 trên 20 vụ việc tố cáo thuộc thẩm quyền giải quyết của các cơ quan hành chính.
Trên cơ sở đánh giá những kết quả đạt được, tồn tại hạn chế trong thời gian tới, công tác tiếp công dân và giải quyết khiếu nại tố cáo của tỉnh sẽ tập trung vào 11 phương hướng nhiệm vụ, giải pháp.
Trong đó, xác định công tác tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo là nhiệm vụ chính trị quan trọng, là trách nhiệm đối với nhân dân.
Giải quyết rứt điểm, giải quyết đến cùng các vụ việc, đảm bảo quyền lợi tối đa cho người dân trên cơ sở các quy định của pháp luật.
Theo báo cáo của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch thành phố Cần Thơ, 7 tháng qua thành phố đã đón trên 4,5 triệu lượt khách du lịch đến Cần Thơ, tăng 38% so với cùng kỳ năm 2000.
Tổng doanh thu ngành du lịch đạt trên 1.300 tỷ đồng, tăng 15% so với cùng kỳ.
Theo đó, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch đã phối hợp với các quận huyện khảo sát và xác định các sản phẩm đặc trưng cũng như xây dựng chuỗi sự kiện lễ hội.
Xúc tiến quảng bá, liên kết hợp tác phát triển, chú trọng công tác đào tạo nguồn nhân lực.
Tuy nhiên, du lịch Cần Thơ vẫn chưa có nhiều chuyển biến đột phá, sản phẩm chưa mang tính cạnh tranh, còn tồn tại nhiều hạn chế trong hoạt động lưu trú, lữ hành, hoạt động ở các điểm vườn du lịch.
Các địa phương tuy đã xác định được thế mạnh, tập trung đầu tư cho các loại hình du lịch nhưng vẫn đang gặp khó khăn về đầu tư hạ tầng cơ sở cho du lịch, thủ tục về vốn vay, thực hiện đề án thu hút đầu tư.
Vì vậy, các địa phương cần tổ chức các sự kiện lễ hội thường niên thành những sản phẩm đặc trưng, chất lượng, chú trọng đầu tư cho các sản phẩm mới, độc đáo, khai thác tốt nguồn nông sản sạch, bảo tồn các nhà cổ, nghệ thuật truyền thống, đờn ca tài tử, tuồng cổ để đưa vào phục vụ du lịch. Trong phần tin tiếp theo.

các địa phương cần tổ chức các sản phẩm đặc trưng chất lượng chú trọng đầu tư cho các nhà cổ để đưa vào phục vụ du lịch
các địa phương cần tổ chức các sản phẩm đặc trưng chất lượng chú trọng đầu tư cho các nhà cổ để đưa vào phục vụ du lịch
Ngày nào anh Ma Văn Chuyên ở xã Yên Thượng cũng phải đi qua đèo Ba Bồ ít nhất hai lần.
Tuy nhiên, đã gần một tháng nay, việc đi lại của anh Chuyên và người dân trong khu vực gặp rất nhiều khó khăn và nguy hiểm.
Tại đây có hàng chục vị trí đất đá tràn lấp mặt đường như thế này.
Từ một tuyến đường to đẹp, đến nay có rất nhiều đoạn chỉ vừa một xe ô tô đi qua.
Ban ngày việc đi lại có thể an toàn hơn do dễ quan sát.
Tuy vậy, vào buổi tối và khi trời mưa hoặc có sương mù thì việc tham gia giao thông qua đây là hết sức nguy hiểm.
Do trơn trượt và lợn đất đá ập xuống bất cứ lúc nào.
Nhất là cái tuyến đường này là sạt lở liên tục. Ngày nào tôi cũng đi qua đây rất nguy hiểm. Cần phải khắc phục như nào nhanh nhanh cho giải phóng để cho bà con đi lại. Theo người dân, tình trạng đất đá sạt trượt gây ách tắc và nguy hiểm cho người tham gia giao thông trên tuyến đường này đã xảy ra gần một tháng nay.
Tuy nhiên, sau mưa lũ.
Sạt trượt. Đơn vị quản lý cũng chỉ tiến hành hót dọn và thông đường.
Nhiều vị trí đất đá ở mặt đường chưa được giải phóng hết đã vô tình tạo nên những chiếc bẫy cho người tham gia giao thông.
Ngoài ra do đường quá hẹp và sát gần với ta luy âm nên nguy cơ xảy ra tai nạn.
Các anh mà không phải là riêng các bác thì cũng đi lại thôi, ít thôi, nhưng mà cơ bản là cái giao lưu kể cả xe ô tô, xe máy.
Đi đường quá nguy hiểm, tụt xuống thế này, ngay cả hẹp như thế này.
Thì xe tránh nhau rất là vất vả, đang đi này chỗ tránh nhau là phải đi chậm.
Đi chậm thì tụt xuống vô cùng là nguy hiểm.
Những lo lắng của người dân là có cơ sở.
Tuy nhiên, một khó khăn của đơn vị quản lý hiện nay đó là việc hót dọn, giải quyết triệt để tình trạng sạt trượt.
Phải tuân thủ quy trình về thẩm định, có các phương án biện pháp thi công nên cũng ảnh hưởng đến thời gian khắc phục.
Ngoài ra do lượng đất đá sạt trượt quá lớn, việc tìm những vị trí đổ thải hợp pháp cũng rất khó khăn.
Theo quy trình của nó là bãi đổ thải là phải chủ tư huyện phải chấp thuận thì đơn vị mới được phép đổ.
Nhưng hiện tại từ lâu là hiện tại như cái khu vực từ Bắc Kạn ra vào đến chợ Đồn là hiện tại không có một cái bãi thải nào.
Không chỉ gây mất an toàn cho người tham gia giao thông, hàng trăm vị trí sạt lở trên quốc lộ 3B hiện nay chưa được khắc phục kịp thời.
Cũng đã và đang ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng tuyến đường.

Với khối lượng đất đá rất lớn, nguồn kinh phí khó khăn nên đơn vị quản lý chưa thể khắc phục ngay trong sớm chiều.
Tuy nhiên, để bảo đảm an toàn giao thông, bảo đảm chất lượng tuyến đường.
Các ngành chức năng tỉnh Bắc Kạn cũng cần có giải pháp cụ thể trong việc xử lý, khắc phục thiên tai bão lũ để bà con đi lại dễ dàng hơn.
Quận 1 thành phố Hồ Chí Minh là nơi địa bàn đầu tiên trong cả nước ra quân lập lại trật tự đô thị.
Dẹp nạn lấn chiếm vỉa hè.
Tuy nhiên, sau một thời gian giảm nhiệt trong kiểm tra xử lý, tình trạng tái lấn chiếm đang tiếp diễn với chiều hướng gia tăng.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh ngày 4 tháng 8 đã yêu cầu quận 1 tiếp tục kiên trì.
Đẩy mạnh xử lý để chuyển hóa trật tự vỉa hè, lòng đường một cách bền vững.
Sau 7 tháng ra quân quyết liệt xử lý tuyên truyền, đến nay toàn địa bàn quận 1 đã có 116 trên 134 tuyến đường thông thoáng hơn trước.
Tuy nhiên thời gian gần đây, việc tái lấn chiếm vỉa hè, lòng lề đường để buôn bán, kinh doanh, đậu xe đang tái diễn.
Trong đó trách nhiệm thuộc về chính quyền địa phương khi buông lỏng công tác quản lý giám sát.
có một số phường làm rất tốt nhiều người thân bệnh tân đệ cũng cao cao cũng có đúng chất tốt
Báo cáo cũng có lúc rất tốt, nhưng một số phường không làm thì nó sẽ hiệu ứng dây chuyền đến các phường làm. Bởi bà con thấy là tại sao.
Phường làm phường không, phường làm phường không như thế thì không thể làm được. Vậy thì phải làm.

Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh đánh giá cao sự quyết tâm, nỗ lực của chính quyền quận.
Trong việc lập lại trật tự đô thị, tạo hiệu ứng lan tỏa cho các địa phương khác.
Trước một số khó khăn vướng mắt, lãnh đạo thành phố yêu cầu quận 1 cần phải kiên trì.
Có biện pháp bền vững, tạo được sự đồng thuận của nhân dân trong công tác lập lại trật tự lòng lề đường.
Cái việc này là chúng ta phải kiên trì. Thì tôi có nhiều lần lưu ý các đồng chí phải kiên trì.
Và phải những cái giải pháp.
Chúng ta phải mang tính bền vững, không có cái kiểu như là làm theo kiểu phong trào chiến dịch.
Rồi sông rồi giống như là đá là chọi ao bèo tới chừng.
Chúng ta dọn dẹp thông thoáng rồi họ tái chiếm lại.
Như vậy muốn vậy ta phải giải quyết những vấn đề mang tính chất hết sức là căn cơ.
Trong 7 tháng qua, lực lượng chức năng quận 1 đã lập biên bản gần 8.200 trường hợp vi phạm.
Trên lĩnh vực trật tự an toàn giao thông đô thị.
Phạt hơn 3 tỷ 300 triệu đồng.
Cùng với đó, công tác tuyên truyền vận động để nâng cao ý thức người dân cũng được chú trọng.
Ngày 4 tháng 8, Công an tỉnh Trà Vinh tống đạt quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Trần Hồng Nguyên.
Chánh thanh tra Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Trà Vinh.
Nguyên Giám đốc Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và Công nghệ, Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Trà Vinh.
Để điều tra, làm rõ về hành vi cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế.
Gây hậu quả nghiêm trọng trong quá trình thực hiện dự án tiếp nhận và ứng dụng công nghệ vi phẫu sản xuất giống tôm càng xanh toàn đực tại Trà Vinh.
Dự án tiếp nhận và ứng dụng công nghệ vi phẫu sản xuất giống tôm càng xanh toàn đực tại Trà Vinh.
Được thực hiện trong vòng 3 năm và đã kết thúc vào tháng 3 năm 2016 với tổng kinh phí 4 tỷ đồng.
Do ông Trần Thanh Phục, nguyên Phó Giám đốc Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và Công nghệ.
Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Trà Vinh làm chủ nhiệm dự án.
Ông Phạm Thanh Hải, nguyên trưởng phòng hành chính tổ chức của trung tâm là thành viên.
Trong thời gian này, ông Trần Hồng Nguyên là giám đốc Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ.
Trước đó ngày 5 tháng 4 năm 2017, Công an tỉnh Trà Vinh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Trần Thanh Phục và ông Phạm Thanh Hải để điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Qua kết quả điều tra bước đầu, các đối tượng đã thực hiện hành vi cố ý làm trái và tham mô tài sản.
Với số tiền 486 triệu đồng thông qua các hợp đồng khống mua vật tư, nguyên liệu và thức ăn chăn nuôi.
Trong đó có sự chỉ đạo của Giám đốc Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và Công nghệ Trần Hồng Nguyên.
Trong phần tin thế giới, Nga khẳng định mối quan hệ với Mỹ đang đi xuống nghiêm trọng.
Anh không nới lỏng quy định hoạt động tài chính sau Brexit.
Hôm qua, người phát ngôn Điện Kremlin ông Dmitry Peskov cho biết Nga hoàn toàn nhất trí với quan điểm của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Khi trước đó ông đã viết trên trang mạng xã hội Twitter cá nhân rằng mối quan hệ giữa hai nước đang ở mức thấp chưa từng thấy.
Khi được hỏi về phản ứng của Nga trước dòng trạng thái trên trang Twitter của Tổng thống Donald Trump.
Ông Peskov cho rằng Nga hoàn toàn chia sẻ với quan điểm này khi sự tương tác và hợp tác giữa hai nước.
Trong các vấn đề quan trọng với chính quyền và nhân dân bị sụt giảm.
Tổng thống Trump viết dòng trạng thái trên sau khi ông ký ban hành các lệnh trừng phạt mới chống lại Nga.
Động thái mà Nga cho là Mỹ đã khơi mào cuộc chiến thương mại và chấm dứt hy vọng về mối quan hệ tốt đẹp hơn với chính quyền nước Mỹ.
Nhiều nhà phân tích cho rằng, mặc dù lưỡng đảng ở Mỹ đã gây sức ép buộc ông Trump phê chuẩn các biện pháp trừng phạt Nga.
Nhưng ông Trump dường như không để ý đến những lời kêu gọi đối đầu với Moscow.
Thậm chí có thể còn tìm cách nhanh chóng hàn gắn mối quan hệ này.
Một cuộc thăm dò dư luận của hãng tin Kyodo của Nhật Bản ngày hôm qua cho thấy tỷ lệ ủng hộ dành cho nội các của Thủ tướng Shinzo Abe đã tăng lên 44,4% sau khi ông tiến hành cải tổ một phần nội các.
Cuộc thăm dò ý kiến qua điện thoại trên toàn Nhật Bản cho thấy tỷ lệ ủng hộ nội các Nhật Bản đã tăng 8,6% so với cuộc thăm dò ý kiến hồi giữa tháng 7.
Khi tỷ lệ này giảm xuống mức thấp nhất kể từ khi ông Abe bắt đầu nhậm chức thủ tướng.
Trước đó ngày 3 tháng 8, Thủ tướng Shinzo Abe đã công bố cải tổ nội các và cải tổ ban lãnh đạo Đảng Dân Chủ Tự do.
LDP cầm quyền. Đây được coi là nỗ lực của ông Abe nhằm khôi phục uy tín của chính phủ.
Phe đối lập đã chỉ trích cuộc cải tổ nội các, coi đó là động thái nhằm che đậy các vụ bê bối liên quan đến cáo buộc cho rằng ông Abe đã can thiệp giúp một người bạn thành lập một khoa mới trong một trường đại học.
Bàn về mối quan hệ giữa Anh và Liên minh châu Âu EU sau khi London rời khỏi mái nhà chung châu Âu, hôm qua tân Thủ tướng Cộng hòa Ireland Leo Varadkar kêu gọi hai bên tìm kiếm những giải pháp đặc biệt.
Gồm thành lập một liên minh thuế quan song phương có thể có giữa Anh và EU, cũng như đưa ra một cơ chế thay thế Tòa án Công lý châu Âu trong việc giám sát bất kỳ thỏa thuận nào.
Phát biểu trong chuyến thăm một trường đại học ở Bắc Ireland, Thủ tướng Cộng hòa Ireland Varadkar nhận định.
Anh và EU có thể thống nhất về một liên minh thuế quan EU và Anh, tương tự như hiệp định liên minh thuế quan giữa EU và Thổ Nhĩ Kỳ, để có thể tránh được nguy cơ đổ vỡ trong mối quan hệ thương mại.
Tuy nhiên, ông Varadkar cũng bày tỏ sự thận trọng về triển vọng hai bên có thể đạt được những bước tiến khả quan trước thời điểm diễn ra một hội nghị vào tháng 10.
Nhà lãnh đạo này cũng không chắc chắn về việc tìm kiếm được một cơ chế thay thế Tòa án Công lý châu Âu trong việc giám sát các thỏa thuận tương lai giữa Anh và EU.
Hiện Anh muốn tránh nhắc lại vấn đề về đường biên giới trên bộ với Cộng hòa Ireland để có thể duy trì khu vực du lịch chung và bảo đảm rằng Brexit không ảnh hưởng tới nước này.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đang bị điều tra với các cáo buộc tham nhũng, gian lận và bội tín. Thông báo này đã được cảnh sát Israel đưa ra mới đây.
Trong một tài liệu được gửi tới tòa án Israel, cảnh sát xác nhận Thủ tướng Netanyahu là nghi phạm trong hai cuộc điều tra về tham nhũng.
Các công tố viên đã trao đổi với một trong những cựu trợ lý hàng đầu của ông Netanyahu về vấn đề này.
Báo chí Israel cho biết ông Netanyahu bị cáo buộc liên quan đến hai vụ việc, đó là bị nghi ngờ nhận hối lộ từ tỷ phú người Mỹ gốc Israel Arnon Milchan.
Và vụ có giao dịch bí mật với một tờ báo lớn ở Israel để có được những bài viết tích cực cho mình.
Thủ tướng Netanyahu đã phủ nhận mọi cáo buộc, trong khi người phát ngôn của ông cho rằng đây là một thông tin sai lệch, mang động cơ chính trị với âm mưu thay đổi chính phủ hiện nay.
Thống đốc Ngân hàng Trung ương Anh Mark Carney vừa cho biết Anh sẽ không nới lỏng quy định hoạt động tài chính thời hậu Brexit mà nên giữ nguyên các quy định hiện nay để tránh rủi ro cho nền kinh tế.
Phát biểu nhân dịp kỷ niệm 10 năm kể từ khi xảy ra cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu, ông Carney cho biết thời hậu Brexit, ngành tài chính của Anh sẽ mang lại nhiều sức mạnh cho nền kinh tế.
Tạo ra 1 triệu việc làm và đóng góp tới 11% tổng doanh thu thuế của nước này.
Ông cũng cho rằng các ngân hàng trung ương và các nhà giám sát các hoạt động tài chính cần phải tăng cường vai trò giám sát và bảo vệ các hoạt động tài chính để tránh xảy ra khủng hoảng như 10 năm trước.
Trong khi đó, thách thức là phải dự báo được các vấn đề cũng như thúc đẩy các sáng kiến trong lĩnh vực tài chính.
Quan điểm trên của ông Carney được cho là giáng một đòn mạnh mẽ vào một số mong muốn rằng Anh sẽ nới lỏng các quy định hoạt động tài chính thời hậu Brexit để thu hút các công ty nước ngoài đến nước này.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của kênh truyền hình Nhân dân.
cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi xin kính chào và hẹn gặp lại